Tại thành phố Hồ Chí Minh, khu công nghệ cao và khu công viên phần mềm Quang Trung.
Được khẳng định là hai cứ điểm khoa học công nghệ của thành phố.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều mặt của cuộc sống.
Thì việc hoạt động ổn định của hai khu công nghệ này đã tạo nhiều ý nghĩa quan trọng.
Đối với đời sống xã hội.
Hiện các hội thảo hội nghị do công viên phần mềm Quang Trung và đối tác thực hiện.
Chuyển qua trực tuyến bằng công cụ webinar, livestream.
Chương trình tư vấn trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 tiếp cận hơn 20.000 lượt người.
Tư vấn hiến máu tình nguyện hơn 4.100 người sau 2 ngày phát động.
Trao đổi giữa khách hàng và đối tác trong ngoài nước thông qua nền tảng trực tuyến.
Nên đơn hàng phần mềm từ nước ngoài vẫn cao.
Công viên phần mềm Quang Trung hiện có 165 doanh nghiệp, doanh thu 2019 đạt 530 triệu đô la Mỹ.
Còn khu công nghệ cao có 162 nhà đầu tư trong và ngoài nước, vốn đầu tư tương đương 7.
năm hai nghìn mười chín công viên phần mềm quang trung đã đạt năm trăm ba mươi triệu usd
Đóng góp vào doanh thu xuất khẩu của thành phố 16 tỷ usd, tạo ra 32.000 việc làm lao động chất lượng cao.